Và thưa quý vị, khi thấy tình trạng tụ tập đông người nhậu nhẹt trong thời gian áp dụng chỉ thị 16.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh có thể chụp hình và gửi về ứng dụng Help 114 để lực lượng chức năng kịp thời xử lý.
Sáng ngày 9 tháng 7, Trung tâm Chỉ huy của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tp hcm đã nhận được tin nhắn kèm hình ảnh người dân phản ánh qua ứng dụng Health 114.
Của đơn vị về tình trạng một phụ nữ bán đồ ăn sáng khi tp hcm đã chính thức áp dụng chỉ thị 16.
Sau đó lực lượng địa phương đã có mặt xử lý tình trạng này.
Đây là một trong các vụ việc được người dân phản ánh và được xử lý kịp thời.
Trong thời gian áp dụng chỉ thị 16 tại tp hcm.
Thông qua ứng dụng Health 114, người dân có thể gọi điện, chụp hình, gửi clip hoặc gọi video.
Để phản ánh sự cố hành vi vi phạm phòng chống cháy nổ, đồng thời có thể phản ánh những vấn đề khác.
Như tụ tập ăn nhậu, vi phạm thời gian giãn cách xã hội.